Nhân kỷ niệm 74 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo quê hương phối hợp cùng Bảo tàng Tuổi trẻ Việt Nam, Nhà xuất bản Văn học tổ chức lễ ra mắt sách và triển lãm ảnh với chủ đề Nơi đầu sóng.
Cuốn sách là những ghi chép giản dị và xúc động về cuộc sống của người lính ở Trường Sa, được thể hiện chân thực qua những tản văn, những bức ảnh của hai tác giả là kỹ sư Trần Vũ Thành và nhà văn, nhà báo Lữ Mai.
Cuốn sách Nơi đầu sóng gồm 21 tản văn ghi chép và bộ ảnh xoay quanh chủ đề biển đảo, cuộc sống người chiến sĩ trên các đảo thuộc quần đảo Trường Sa, nhà giàn DK1 hay trên những con tàu.
Gửi gắm trong mỗi câu văn, tấm ảnh, đó là những cảm xúc về tình yêu biển đảo, về con người và cuộc sống nơi đầu sóng.
Triển lãm ảnh Nơi đầu sóng cũng giới thiệu tới công chúng 80 bức ảnh phản ánh sinh động về cuộc sống sinh hoạt tại Trường Sa, nhà giàn DK1, các lực lượng trên biển.
Điểm nhấn của triển lãm là hình ảnh đầy đủ về 15 nhà giàn trên thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc.
Dự kiến sẽ có 5.000 bản sách được in, trong đó một lượng ấn bản sẽ được dành tặng các chiến sĩ Trường Sa, nhà giàn DK1 và người thân các chiến sĩ nơi quê nhà.
Toàn bộ tiền thu được từ việc phát hành sách trên thị trường sẽ dành làm quà tặng cán bộ chiến sĩ nơi đảo xa.